Ngày hôm qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Cục trưởng Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội về thành tích triệt phá nhóm đối tượng hoạt động sản xuất.
Kinh doanh các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, hàng hết hạn sử dụng, hàng kém chất lượng. Nội dung thư khen nêu rõ, vừa qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chủ trì phối hợp với Cục Quản lý thị trường.
Và Công an thành phố Hà Nội tổ chức đấu tranh chuyên án, triệt phá nhóm 3 đối tượng hoạt động sản xuất, kinh doanh các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng tử, hết hạn sử dụng, hàng kém chất lượng là sản phẩm dinh dưỡng, thực phẩm chức năng, sữa bột dùng cho người già.
Phụ nữ có thai, trẻ em, gây nguy hại nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân, thu giữ hơn 91.100 sản phẩm, 38 tấn nguyên liệu.
Các loại thiết bị máy móc cùng nhiều vật chứng khác.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương thành tích của các đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, phối hợp tổ chức tốt công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức cảnh giác và hỗ trợ lực lượng thi hành công vụ phát hiện.
Đấu tranh ngăn chặn vấn nạn hàng giả vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Năm cầu thủ của câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu thi đấu ở giải hạng nhất quốc gia đã thống nhất đá dưới sức.
Dàn xếp tỷ số để thắng độ trên trang web cá cược.
Hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã khởi tố bị can đối với 5 cầu thủ có độ tuổi từ 20 đến 30 để điều tra về hành vi đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong trận đấu giữa câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu và câu lạc bộ SHB Đà Nẵng thuộc khuôn khổ Cúp Sao Vàng.
Diễn ra ngày 24 tháng 12 năm 2023 tại sân vận động Bà Rịa, năm đối tượng trên đã bàn bạc thống nhất đá dưới sức.
Sau đó các đối tượng này đã đặt cược cho câu lạc bộ SHB Đà Nẵng thắng trên các website cá độ bóng đá.
Kết quả trận đấu, câu lạc bộ SHB Đà Nẵng thắng câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu với tỷ số là 3-1.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Trần Quốc Huy, trú tại thành phố Long Khánh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Hoài Hương là vợ của Huy, nhưng cho tại ngoại vì đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2019, vợ chồng Huy mở các dây hụi để cho người dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và các tỉnh lân cận chơi hụi tuần, hụi tháng với số tiền góp hụi từ 1 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2022, vợ chồng Huy làm ăn thua lỗ, dù không còn khả năng trả nợ và thanh toán, thế nhưng vợ chồng Huy vẫn tiếp tục mở nhiều dây hụi khác nhằm chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Thống kê ban đầu, cơ quan công an xác định tổng số tiền vợ chồng Huy chiếm đoạt của 337 cá nhân là khoảng hơn 49 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh An Giang, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong đó bắt tạm giam 5 đối tượng, còn 3 đối tượng đang chấp hành án trong vụ gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định do có mâu thuẫn từ trước giữa Nguyễn Thành Ngọt với Phan Văn Học nên hai bên đã hẹn nhau để giải quyết.
Sau đó hai nhóm mang theo nhiều hung khí tới điểm hẹn và xảy ra ẩu đả.
Hậu quả một thanh niên trong nhóm của Học bị nhóm của Ngọt dùng dao và chĩa đâm chém nhiều nhát vào người, gây thương tích 35%.
Ngày mai, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh, còn.
Là người mẫu Ngọc Trinh, 34 tuổi và bị cáo Trần Xuân Đông, 36 tuổi.
Phiên tòa được xét xử công khai do thẩm phán Nguyễn Anh Tuấn làm chủ tọa, dự kiến diễn ra trong một ngày.
Ngoài hai bị cáo, tòa án cũng triệu tập 7 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trần Thị Ngọc Trinh bị xét xử về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn bị cáo Trần Xuân Đông bị xét xử về hai tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ, vào ngày 6 tháng 10 năm 2023, dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng Ngọc Trinh vẫn cùng Trần Xuân Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Với các động tác nguy hiểm phản cảm, cho quay video rồi đăng lên mạng xã hội.
Qua điều tra, cơ quan công an còn xác định liên quan đến xe mô tô biển kiểm soát 59A3.
Bị can Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký số là 122678 là giả.
Người này thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe giá rẻ nên vẫn cố ý mua về để sử dụng.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày hôm nay đã xảy ra hỏa hoạn trong trung tâm thương mại.
Thương xá La Tulip Đà Lạt, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thời điểm này, một số người đang mua sắm tại khu vực chợ Đà Lạt phát hiện khói đen bốc ra dữ dội.
Từ một quầy hàng đặc sản trong khu thương xá La Tulip Đà Lạt.
Do quầy đặc sản chưa mở cửa nên mọi người không có cách nào để có thể được vào bên trong dập lửa.
Trước tình thế cấp bách, Ban quản lý chợ Đà Lạt đã phối hợp với công an phường 1 thành phố Đà Lạt.
Buộc phải phá cửa cuốn tiến vào dập lửa.
Rất may, vụ hỏa hoạn được phát hiện kịp thời nên công tác dập lửa được tiến hành nhanh chóng.
Khoảng 5 phút sau thì vụ hỏa hoạn đã được dập tắt và không làm lan sang những quầy hàng.
Phần lớn kinh doanh các loại sản phẩm dễ cháy nổ bên cạnh.
Thưa quý vị, đến hẹn lại lên.
Cứ đến gần Tết thì tình trạng buôn bán pháo lậu, pháo tự chế lại diễn ra sôi động.
Nhiều vụ tai nạn thương tâm từ pháo nổ tự chế xảy ra.
Thế nhưng dường như vẫn chưa đủ sức cảnh tỉnh với giới trẻ.
Nhất là khi trên mạng xã hội tình trạng mua bán tiền chất chế tạo pháo.
Cũng như là những clip dạy chế tạo pháo vẫn diễn ra công khai.
Đây là hiện trường vụ tự chế dẫn đến pháo nổ.
Làm em Nguyễn Tấn Huy, 19 tuổi, ở xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành bị thương nặng.
Phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng cuối tháng 1 vừa qua.
Còn đây là học sinh Trần Nhật Hưng ở phường Phố Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Bị công an phường Phổ Thạnh bắt quả tang khi đang tàng trữ 18 quả pháo nổ tự chế.
Và 1,68 kg thuốc để chế tạo pháo nổ cùng nhiều vật liệu dùng để chế tạo pháo nổ.
Trước đó, công an phường Phổ Thạnh phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Phát hiện Lê Văn Lộc, 22 tuổi, ở tổ dân phố Thạnh.
Đức 1 có hành vi tàng trữ 200 g thuốc chế tạo pháo nổ.
Cùng vật liệu chế tạo pháo nổ.
Ở độ tuổi học sinh, các em thường tò mò, thích khám phá.
Học đòi bắt chước trên mạng và tập tành thử sức sáng tạo.
Trong khi có sẵn các clip hướng dẫn chế thuốc làm pháo nổ trên mạng internet.
Nhiên liệu rất dễ kiếm, có thể đặt mua qua mạng rồi về chế tạo pháo tại nhà.
Việc chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo nổ trái phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiêm ẩn mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự.
Hậu quả các vụ nổ do pháo tự chế rất nghiêm trọng, nhẹ thì ảnh hưởng đến tinh thần.
Sức khỏe, nặng thì bị thương tật tàn phế suốt đời, đôi khi phải đánh đổi cả tính mạng của mình.
Địa bàn phường là một trong những địa bàn điểm nóng về hành vi vi phạm về pháo.
Nên ngay từ đầu năm đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục cho người dân không buôn bán, vận chuyển, chế tạo pháo nổ đã được triển khai rất quyết liệt.
Tuy nhiên, điều quan trọng phải có sự vào cuộc đồng bộ của các ban, ngành, hội đoàn thể và các trường học.
Đặc biệt là gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em mình để phòng tránh rủi ro, tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra.
Nguy hiểm là vậy, nhưng những tai nạn thương tâm do pháo tự chế.
Vẫn tái diễn hàng năm.
Vào dịp giáp Tết Nguyên đán, nhiều bệnh nhân lại nhập viện vì pháo nổ.
Đa số là các em học sinh còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến những tai nạn thương tâm này là do việc mua bán các tiền chất chế tạo pháo.
Hay các clip dạy chế pháo vẫn tràn lan trên mạng xã hội, khiến các em học sinh thích tò mò, khám phá.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam để cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 22 bị can.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán Bos.
Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros và các công ty liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã điều tra làm rõ sai phạm của 22 đối tượng.
Nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần xây dựng Pharos, các công ty thuộc tập đoàn FLC.
Công ty kiểm toán và người thân của Trịnh Văn Quyết có hành vi đồng phạm, có hành vi giúp sức tích cực cho Trịnh Văn Quyết.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc nâng khống vốn điều lệ của công ty cổ phần xây dựng FLC Faros từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phần, niêm yết trên sàn chứng khoán HOSE, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Ngày 28 tháng 1 năm 2024.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét chỗ ở, nơi làm việc của 22 bị can cùng về tội lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có Doãn Văn Phương, nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos.
Trịnh Văn Đại, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos.
Đỗ Như Tuấn, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos, Trần Thế Anh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC.
Các quyết định, lệnh tố tụng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định pháp luật.
Chiều qua trong phiên xét xử sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên phạt đối với 9 bị cáo là cựu lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và cựu lãnh đạo một số sở ở tỉnh Khánh Hòa.
Về các sai phạm tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus ở Mường Thanh, Viễn Triều thuộc khu đất Bãi Dương, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Hội đồng xét xử xác định 9 bị cáo gồm Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh.
Và 7 bị cáo là cựu lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Cục Thuế tỉnh và cựu Phó Chủ tịch UBND tp Nha Trang.
Đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước liên quan đến dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus Mường Thanh Viễn Triều thuộc khu đất Bãi Dương, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 350 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 9 bị cáo về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm tù, bị cáo Đào Công Thiên 3 năm tù, các bị cáo còn lại chịu mức án 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù giam.
Đồng thời, công ty cổ phần tập đoàn Mường Thanh có nghĩa vụ phải nộp phần giá trị tài sản chênh lệch cho Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa là hơn 350 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Trần Quốc Huy trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Hoài Hương là vợ của Huy nhưng cho tại ngoại vì đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi. Theo điều